Tối ngày 7 tháng 5 tại quảng trường Tây Bắc, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày Bác Hồ và đoàn công tác của Trung ương lên thăm nói chuyện với cán bộ chiến sĩ và đồng bào các dân tộc Tây Bắc tại Sơn La.
Ngày 7 tháng 5 năm 1959, ngày 7 tháng 5 năm 2019 và khánh thành tượng đài Bắc Hồ với đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Tới dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng đông đảo đồng bào các dân tộc trên địa bàn các tỉnh Tây Bắc.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương.
Đã nêu bật lại ý nghĩa lịch sử to lớn của sự kiện Bác Hồ và đoàn công tác của Trung ương lên thăm Tây Bắc.
Và khẳng định trong suốt 60 năm qua, thực hiện lời dạy của Bác, Đảng bộ, chính quyền, cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Các dân tộc Tây Bắc nói chung và tỉnh Sơn La nói riêng đã phát huy truyền thống cách mạng, vượt qua những khó khăn.
Thay đổi tư duy lãnh đạo, chỉ đạo chuyển đổi kinh tế phù hợp với điều kiện, phát huy tiềm năng lợi thế, tranh thủ các nguồn hỗ trợ và đẩy mạnh thu hút đầu tư.
Nhìn lại 60 năm thực hiện lời dạy của Người, từ vùng đất gặp vô vàn khó khăn, giao thông cách trở, kinh tế xã hội kém phát triển.
Đời sống bà con các dân tộc còn nghèo nàn lạc hậu.
Đến nay, Tây Bắc đã hoàn toàn khác xưa, tốc độ tăng trưởng kinh tế khá cao, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực, gắn với thị trường và phát huy tiềm năng lợi thế của địa phương.
Những thành tựu to lớn toàn diện mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc Sơn La và các tỉnh Tây Bắc giành được trong 60 năm qua.
Đã góp phần quan trọng vào thành tựu chung của cả nước.
Tuy còn khiêm tốn so với tiềm năng của vùng Tây Bắc, nhưng đã từng bước thực hiện mong ước của Bác Hồ khi người.
Tại buổi lễ trọng đại này, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và tỉnh Sơn La đã cắt băng khánh thành tượng đài Bác Hồ với đồng bào các dân tộc Tây Bắc.